Chiều tối qua ngày 23 tháng 4, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ban hành văn bản số 144 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An.
Về việc ứng phó với mưa rông kèm theo lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết để thông báo hướng dẫn kịp thời.
Thường xuyên cho các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh giảm thiểu thiệt hại.
Sẵn sàng lực lượng tại chỗ để kịp thời hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả các đợt mưa lớn, rông lốc và gió giật mạnh vừa qua.
Để sớm ổn định đời sống. Các địa phương tổ chức thường trực theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến.
Thời tiết thiên tai, thường xuyên tổng hợp báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai. Trong những ngày từ 17 tháng 4 đến nay, nhiều địa phương khu vực Bắc Bộ.
Đã xảy ra mưa lớn, rông lốc và gió giật mạnh, gây thiệt hại về người, nhà ở và sản xuất nông nghiệp.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vẫn tiếp tục cảnh báo trong hôm nay, ngày 24 tháng 4.
Khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.